Xin kính chào và mời quý vị khán giả cùng cập nhật những tin tức an ninh trật tự cùng bản tin 113 online.
Thưa quý vị, với hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, đối tượng Bùi Thị Mỹ Hạnh.
Trú tại xã Mỹ Phú, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, vừa bị công an huyện Thủ Thừa chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố.
Theo kết quả điều tra, năm 2011, Hạnh làm cán bộ tiếp nhận và trả kết quả hồ sơ hành chính.
Trong thời gian từ đầu tháng 6 năm 2016 đến cuối tháng 12 năm 2016, Hạnh đã giải quyết ba hồ sơ không đúng quy trình.
Cụ thể thì khi tiếp nhận hồ sơ xin chuyển quyền sử dụng đất của một người dân ở ấp 1 xã Mỹ Phú.
Hạnh thông báo cho người này đến nộp tiền thuế để Hạnh đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, số tiền này Hạnh không nộp về kho bạc huyện mà sử dụng tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Hạnh đã chiếm đoạt 10 triệu đồng của ba trường hợp.
Đến đầu năm 2018, Chi cục Thuế huyện Thủ Thừa xác định.
Ba trường hợp nói trên vẫn còn nợ tiền thuế nên có văn bản thông báo đến Ủy ban nhân dân xã Mỹ Phú.
Sau khi công an huyện Thủ Thừa vào cuộc điều tra, Hạnh mới khắc phục hậu quả, nộp lại số tiền trên.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Gia Lai vừa có thông cáo về việc xử lý những tập thể cá nhân liên quan.
Trong việc phân lô bán nền tại thành phố Pleiku.
Cụ thể, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Gia Lai đã có thông cáo kỳ họp thứ 29.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy xem xét kết luận kiểm tra khi có dấu.
Hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Thành ủy Pleiku, Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Pleiku Trịnh Duy Thuân, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku Trần Xuân Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Pleiku Nguyễn Kim Đại với các hình thức yêu cầu kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm, khiển trách, cảnh cáo.
Thanh tra tỉnh Gia Lai đã làm rõ từ năm 2011 đến năm 2018, địa bàn thành phố Pleiku.
Có 21 vị trí tại 10 phường xã có tình trạng san lấp mặt bằng.
Phân lô tách thửa bán nền trái quy định với tổng diện tích hơn 331.000 m hai.
Trong đó thì có 1.523 thửa đất đã có cấp sổ đỏ.
Cùng với các hình thức kỷ luật, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai.
Cũng đã chỉ đạo chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Thông tin chúng tôi vừa mới có được vào sáng ngày hôm nay tại căn nhà trên đường Hoàng Hoa Thám.
Phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã.
Xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Đối tượng đã dùng dao đâm chết hai người và làm bị thương hai người trong cùng một gia đình.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng nay, đối tượng Trịnh Viết Ba.
Trú tại thành phố Nam Định, cầm một con dao sang nhà ông Bùi Sĩ Được ở phường Ngô Quyền.
Nghe tiếng gọi của hàng xóm thì bà Phùng Thị Mai, vợ của ông Được, ra mở cửa.
Thì bị đối tượng Ba đâm chết tại chỗ.
Chưa dừng lại, ba tiếp tục đâm ông Được bị thương ở đầu, mặt.
Đâm anh Bùi Sĩ Thắng, con trai ông Được bị thương.
Và tiếp tục lên gác xếp đâm chị Phạm Thị Dung là vợ của anh Thắng tử vong trên giường.
Sau khi đâm bốn người, Trịnh Viết Ba về nhà đóng cửa, cắt cổ tự sát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Nam Định đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu, phá cửa bắt giữ đối tượng Trịnh Viết Ba.
Đưa đi cấp cứu và tiến hành công tác điều tra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do Trịnh Viết Ba cho rằng nhà ông Được đã yểm bùa nhà mình.
Nên mang hung khí sang giải quyết mâu thuẫn.
Hiện công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra làm rõ nội dung vụ việc.
Sau khi thỏa thuận giá cả không thành, tài xế xe ôm định bỏ người khách quen ở giữa cánh đồng vắng.
Thì hai bên xảy ra cự cãi.
Bực tức thì người xe ôm lấy dao đỉnh tấn công thì bị đối phương tước hung khí.
Đâm và cắt cổ dẫn đến tử vong.
Sau một tháng bỏ trốn sang Campuchia, hung thủ gây ra vụ án mạng này là Sóc Tha, quốc tịch Campuchia.
Tạm trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị bắt giữ.
Cụ thể, trong sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Sóc Tha về hành vi giết người cướp tài sản.
Sotha bị bắt giữ và được di lý từ Vương quốc Campuchia về Việt Nam vào chiều ngày 2 tháng 3.
Theo lời khai ban đầu, vào tối ngày 22 tháng 1 năm 2019, Tha có thuê anh Nguyễn Văn Lâm.
Trú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, trở đến nhà bạn với giá thỏa thuận là 70.000 đồng.
Lúc đến nơi không gặp được bạn nên Tha yêu cầu anh Lâm trở đi nơi khác.
Khi xe chạy đến giữa cánh đồng vắng, Lâm yêu cầu Tha trả 170.000 đồng cho đoạn đường trước đó.
Tha không đồng ý nên Lâm dừng xe đòi bỏ Tha giữa đồng thì hai bên xảy ra cự cãi.
Lâm đã rút dao ra tấn công Tha thì liền bị Tha tước hung khí, đâm và cắt cổ dẫn đến tử vong.
Thấy nạn nhân đã chết, Tha đã đẩy xác nạn nhân xuống mé kênh rồi lấy chiếc xe máy của Lâm tẩu thoát sang Campuchia.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Phú Thọ xảy ra một số vụ án mạng giết người.
Xuất phát từ quan hệ yêu đương không lành mạnh.
Những vụ việc đau lòng do hận tình dẫn đến việc truy sát người yêu đã khiến nhiều người vừa hoảng sợ vừa bức xúc.
Trần Quốc Hiệp trú tại khu 7, xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ bắt tạm giam về hành vi giết người.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy.
Trước thời điểm xảy ra vụ việc, giữa Hiệp và chị Nguyễn Thị Tính có mối quan hệ tình cảm thân thiết.
Mặc dù cả hai đã có gia đình riêng.
Thời gian gần đây, chị Tính muốn chấm dứt quan hệ tình cảm với Hiệp.
Tuy nhiên, Hiệp không chấp nhận, nhiều lần liên lạc với chị Tính nhưng đều bị từ chối.
Ngày 23 tháng 2 năm 2019, trong khi Hiệp đi đón khách tại xã Tam Cường.
Thì phát hiện xe của chị Tính đi ngược chiều.
Thấy vậy, Hiệp quay xe lại và chặn đầu xe của chị Tính.
Rồi dùng gậy sắt đập vỡ kính cửa trước xe ô tô.
Đồng thời dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người chị Tính khiến chị Tính tử vong.
Sau khi gây án xong, Hiệp lên xe về nhà rồi uống thuốc ngủ định tự tử.
Nhưng được phát hiện và đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Còn đây là Nguyễn Thế Long sinh năm 1992, trú ở khu 4, xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ.
Cũng vừa bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Đối tượng Long cho biết do có quan hệ tình cảm với hai người phụ nữ là Nguyễn Thị Hạnh và Nguyễn Thị Hoài.
ngày hai mươi hai tháng hai năm hai nghìn mười chín cả ba người gồm long hạnh và hoài hẹn gặp nhau để nói chuyện dứt khoát về mối quan hệ tay ba này
Ba người gồm Long, Hạnh và Hoài hẹn gặp nhau để nói chuyện dứt khoát về mối quan hệ tay ba này.
Tại chỗ hẹn giữa họ đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã nên Long về nhà.
Đến khoảng 3 giờ sáng, Hoài điện thoại bảo Long ra đón mình tại một nhà hàng thuộc khu 4 xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ.
Khi Long vừa dừng xe trước cửa quán thì lập tức bị ba người bạn của Hạnh gồm Lê Trí Hải, Hà Anh Tuấn và Nguyễn Tiến Dũng đánh liên tiếp vào người.
Sẵn có con dao trong người, Long đã chém Lê Trí Hải bị tử vong.
Trước lúc đấy là em biết là bọn định đánh em thì em đụng sát con dao ở trong giày.
Em rút ra.
Em chỉ đâm linh tinh cho nó đau để cho nó bỏ chạy thì không thì thôi ạ.
Sau đó thì không may thì đâm chết Hải.
Theo thống kê của cơ quan điều tra công an tỉnh Phú Thọ, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 4 vụ án giết người.
Nguyên nhân từ các vụ án hết sức đơn giản, chủ yếu xuất phát từ những mâu thuẫn trong quan hệ yêu đương, không có cách thức giải quyết hợp lý và triệt để, dẫn tới hậu quả khôn lường.
Qua một loạt các vụ đó thì cơ quan cảnh sát điều tra cũng cảnh báo, thứ nhất là chúng ta trong cuộc sống xã hội, cuộc sống gia đình, thứ nhất chúng ta phải đề cao, tôn trọng cái thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Cái tình cảm phải có sự trong sáng, tình yêu trong sáng.
Khi tình cảm, tình yêu.
Có những vấn đề bị rạn nứt thì chúng ta cũng phải bình tĩnh để giải quyết, tránh cái việc là chúng ta thiếu bình tĩnh, thiếu kiềm chế, thiếu sáng suốt để dẫn đến án mạng.
Để đấu tranh có hiệu quả, hạn chế loại tội phạm này, quan trọng là phải đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Cái ác sẽ không có chỗ đứng nếu con người định hướng cho mình.
Lối sống nhân văn.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Tòa án nhân dân tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Gồm Phạm Hữu Phúc và Nguyễn Phạm Tuấn Thanh cùng chú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó thì Phúc là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 12 tháng 7 năm 2018, Phúc và Thanh đi xe buýt từ thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đến khu vực cầu Kinh Cụt thuộc phường 1 thành phố Vĩnh Long để mua ma túy của một người phụ nữ lạ mặt.
Sau đó cả hai thuê xe ôm ra bến xe thành phố Vĩnh Long để về nhà.
Nhưng khi đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Kết quả giám định, gói ma túy mà Phúc và Thanh mua có trọng lượng gần 0,2 gram.
Tại phiên tòa, cả hai bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phúc 2 năm 6 tháng tù và bị cáo Thanh 2 năm tù cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau khi bị phát hiện về hành vi vận chuyển trên 100 kg pháo lậu, đối tượng Vũ Hồng Duân.
Trú tại huyện Chư Phả, tỉnh Gia Lai, còn gợi ý đưa 20 triệu đồng cho cảnh sát giao thông để bỏ qua hành vi vi phạm của mình.
Tuy nhiên, mọi hành vi phạm tội thì đều phải bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Và công an huyện Yaleo tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi.
Tố Duân về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Trước đó vào ngày 31 tháng 1, trong lúc tuần tra trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Ia Khanh, huyện Yaleo, một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện chiếc xe ô tô lưu thông hướng từ tỉnh Gia Lai đến Đắk Lắk có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua đó, tổ công tác phát hiện bên trong cốp xe có chứa 56 hộp pháo hoa với tổng trọng lượng là 105 kg.
Tài xế khai nhận tên là Vũ Hồng Duân, 46 tuổi, chú tỉnh Gia Lai.
Số pháo này được Duân mua từ cửa khẩu Bờ Y tỉnh Con Tum với mục đích là mang sang tỉnh Đắk Lắk bán lại kiếm lời.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện bắt quả tang, đối tượng Duân đã gợi ý đưa 20 triệu đồng.
Mong lực lượng làm nhiệm vụ bỏ qua, nhưng ngay lập tức đã bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý.
Xe ô tô có hành vi đổ chất bẩn chưa qua xử lý ra môi trường vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện hai xe ô tô hút bể phốt do Trịnh Hữu Hướng và Nguyễn Công Đăng.
Là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật công nghệ môi trường Hà Nội.
Địa chỉ tại quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội điều khiển đang có hành vi đổ chất bẩn ra môi trường.
Bước đầu, hai lái xe khai nhận thực hiện hợp đồng hút bùn thải vệ sinh cho công ty trách nhiệm hữu hạn MCNEC Vina.
Thuộc khu công nghiệp Phúc Sơn, phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình, sau đó trở đến thôn Yên Cống, xã Khánh An, huyện Yên Khánh đổ ra môi trường.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản và xử lý theo thẩm quyền.
Lấy danh nghĩa được cấp phép cải tạo mặt bằng đồi núi nghĩa trang xây dựng nông thôn mới.
Nhưng thực tế là phục vụ cho các nhu cầu ngoài địa bàn, khai thác đất.
Bán ổ ạt kiếm lời.
Thực trạng này đã và đang xảy ra ở nhiều địa phương khiến tài nguyên đất của quốc gia bị tổn thất, môi trường bị xâm hại.
Trong đó thì tại xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi là địa bàn dồi dào tài nguyên đất.
Đặc biệt là quy tụ rất nhiều quả đồi đất với trữ lượng có thể lên đến hàng triệu mét khối.
Nắm bắt được vị thế đó thì nhiều doanh nghiệp đã tập trung về đây khai thác nhiều khiến cho các quả đồi trở nên nham nhở.
Cũng như nhiều hộ dân khác, ông Nguyễn Dũng ở thôn Bình Đẳng, xã Tịnh Ân Đông, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phải bàn giao đất trồng cây trên dãy núi Gò Dê cho một doanh nghiệp đến khai thác lấy đất đem đi bán.
Tuy nhiên đến nay, ngọn núi này đã được san bằng, nhưng ông vẫn chưa được nhận lại đất để trồng trọt. Đầu tiên thì họ cũng nói là lấy đất sang là coi như là trả mặt bằng lại cho dân để dân coi như là trồng lại cây. Đó. Nhưng mà bây giờ thì thấy.
Dãy đồi núi Gò Dê, núi Lớn, núi Bà Lới đã trường tồn nuôi dưỡng bao đời người dân ở đây.
Tuy nhiên sau vài năm, những ngọn đồi núi này với hàng triệu mét khối đất đã được săn ủi, múc lên chở đi bán.
Nguyên nhân buông lỏng quản lý, khai thác đất tràn lan là do nhu cầu san lấp mặt bằng xây dựng gia tăng.
Trong khi các mỏ đất lại cấp phép khai thác có hạn.
Vì vậy, đã xuất hiện tình trạng núp bóng, mở dự án mới, cải tạo đồi, san lấp mặt bằng nghĩa trang để xẻ thịt đất bán vô tội vạ.
Tình trạng này xuất hiện ở nhiều địa phương, nhưng đến nay chưa thấy ngành tài nguyên và môi trường có giải pháp quản lý, ngăn chặn hiệu quả.
Vào tối ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy chạy với tốc độ cao đã đâm vào đuôi xe tải đang dừng đậu bên đường khiến một người tử vong tại chỗ.
Cụ thể vào khoảng 21 h 15 phút ngày 3 tháng 3, anh Vũ Đình Kiến quê Thái Bình điều khiển xe tải từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khi đến km số 3 qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, chiếc.
Quốc Tình, trú tại xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước điều khiển lưu thông cùng chiều phía sau đã tông thẳng vào đuôi xe tải.
Cú tông quá mạnh khiến anh Tình tử vong tại chỗ, chiếc xe máy bị bẹp rúm, gãy đôi, dính vào gầm xe tải.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trong lúc một nhóm học sinh bật bếp ga để hâm nóng thức ăn thi mừng ngày 8 tháng 3 thì bình ga mini bất ngờ phát nổ khiến cho hai em học sinh lớp 12A20 trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Trứ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh bị thương, phải nhập viện cấp cứu.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 3, nhà trường tổ chức hội thi nấu ăn chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Các nhóm học sinh đang trong thời gian trang trí sản phẩm để chuẩn bị dự thi.
Và trong lúc một nhóm học sinh đang bật bếp ga mini để sử dụng thì bình ga phát nổ.
Hai học sinh bị thương được đưa vào bệnh viện Hồng Đức, quận Gò Vấp cấp cứu.
Trong đó một học sinh bị thương nặng đang được điều trị tại khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Hồng Đức.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng Võ Minh Thành sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 422 Hàm Nghi, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đỗ Thị Thu sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại phố Thành Bắc, phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Ngọc Hòa, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Chính, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.